Vào ngày 29 tháng 1 tại khối 7, thị trấn Đô Lương, cảnh sát giao thông công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một xe ô tô mang biển kiểm soát 37C 16034 do Trần Thị Bé, sinh năm 1975, trú tại xã Tràng Sơn, huyện Anh Sơn, điều khiển, chở gỗ trái phép.
Qua kiểm tra, công an huyện Đô Lương phát hiện trên xe chở 13 phiến gỗ với khối lượng trên 2 mét khối.
Để che mắt lực lượng chức năng, chủ hàng đã phủ mét cây ở phía ngoài. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.